Liên quan đến xử lý đoàn xe tải với nhiều vi phạm ở Đồng Nai.
Sau khi ra quyết định xử phạt hơn 500 triệu đồng.
Công an tỉnh Đồng Nai tiếp tục kiến nghị Ủy ban nhân dân tỉnh ra quyết định tịch thu 727 tấn than đá.
Vì không thực hiện đúng quy định của nhà nước về chế độ hóa đơn chứng từ.
Đối với hàng hóa nhập khẩu lưu thông trên thị trường.
Sau khi bắt quả tang số than đá này, cơ quan chức năng tỉnh Đồng Nai tiến hành giám định.
Làm rõ nguồn gốc mẫu than đá thu được với mẫu than đá trên một tàu nước ngoài.
Đang neo đậu tại cảng Phú Mỹ.
Kết quả xác định công ty trách nhiệm hữu hạn thương mại Âu Châu đã không thực hiện đúng quy định.
Của nhà nước về chế độ hóa đơn chứng từ đối với hàng hóa nhập khẩu lưu thông trên thị trường.
Tại thời điểm kiểm tra không có hóa đơn, chứng từ kèm theo hàng hóa nhập khẩu.
Và không có lệnh điều động xe vận chuyển số than đá này.